Bảo hiểm thất nghiệp là loại hình bảo hiểm ngắn hạn nhằm bù đắp cho người lao động bị mất việc.
Giúp họ ổn định cuộc sống và nhanh chóng tìm được việc làm mới.
Trên thực tế, bảo hiểm thất nghiệp còn có nhiều chế độ như tư vấn, giới thiệu việc làm, hỗ trợ học nghề.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, nhiều lao động hưởng trợ cấp thất nghiệp không mấy mặn mà với hỗ trợ đào tạo nghề.
Mới đây, để tạo điều kiện cho người lao động sớm trở lại thị trường lao động.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đề xuất mức hỗ trợ kinh phí đào tạo bồi dưỡng.
Nâng cao trình độ kỹ năng tay nghề tối đa 1,5 triệu đồng một tháng một người thay vì 1 triệu như hiện nay.
Mức hỗ trợ cụ thể được tính theo tháng, thời gian học thực tế của từng nghề hoặc từng khóa học nhưng không quá 6 tháng.
Đây chính là nỗ lực của các cơ quan chức năng nhằm hỗ trợ tối đa cho người lao động.
Tuy nhiên, vẫn còn ít người lao động quan tâm đến quyền lợi này dù đã được tư vấn.
Thực tế, nhiều lao động khi mất việc, họ chỉ làm thủ tục để hưởng kinh phí từ bảo hiểm thất nghiệp.
Rồi tiếp tục đi kiếm việc thay vì đi học nghề.
Theo chị Phùng Thị Ngọc Hường, trưởng phòng bảo hiểm thất nghiệp, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Vĩnh Phúc.
Gần như tất cả các trung tâm dịch vụ việc làm đều có chức năng hỗ trợ dạy nghề.
Tuy nhiên, do điều kiện vật chất còn hạn chế nên cũng khó khăn trong việc tự đào tạo, dù chủ yếu là đào tạo sơ cấp.
Theo các chuyên gia, để chính sách hỗ trợ đào tạo nghề cho lao động hưởng chế độ bảo hiểm thất nghiệp phát huy hiệu quả hơn nữa.
Ngoài việc nâng cao mức hỗ trợ kinh phí đào tạo, rất cần có chính sách dạy nghề phù hợp thực tế để người lao động sớm quay trở lại thị trường lao động.